Vào khoảng 10 h 15 phút ngày 26 tháng 1, tại đường Lê Quang Đạo, phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm.
Thành phố Hà Nội đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông liên hoàn khiến 6 xe ô tô bị hư hỏng.
Thời điểm trên, 5 xe ô tô con và một xe tải đang lưu thông trên đường Lê Quang Đạo theo hướng từ.
Sân vận động quốc gia Mỹ Đình đi đại lộ Thăng Long. Khi đến trước vạch dừng đèn xanh đèn đỏ.
Tại nút giao đường Lê Quang Đạo, đại lộ Thăng Long, sáu xe trên bất ngờ xảy ra va chạm.
Tại hiện trường, các xe bị hư hỏng nặng phần đầu và đuôi, ô tô bán tải hư hỏng nặng nhất khi biến.
Dạng đầu xe, bung túi khí. Nhận được tin báo, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6.
Phòng Cảnh sát giao thông Công an tp Hà Nội cử cán bộ chiến sĩ tới hiện trường phân luồng.
Giao thông bảo vệ hiện trường. Qua kiểm tra nhanh nồng độ cồn, chất ma túy của các tài xế.
Cảnh sát không phát hiện vi phạm. Công an quận Nam Từ Liêm đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.